Năm đã trôi qua kể từ ngày mất của hai nghệ sĩ tài hoa Xuân Quỳnh và Lưu Quang Vũ, những dấu ấn của họ vẫn vẹn nguyên trong ký ức những người yêu nghệ thuật.
Và để tưởng nhớ về họ, và những ngày này, khán giả lại được chìm đắm trong không gian kịch Lưu Quang Vũ với những tác phẩm vẹn nguyên sức sống.
Điều này đã khẳng định tầm tư tưởng, tính thời đại và chất nhân văn trong các tác phẩm kịch của ông.
Khác hẳn với không khí hiu hắt của sân khấu thường ngày.
Suốt một tháng qua, nhà hát Tuổi Trẻ đã trở thành điểm đến của những người yêu kịch Lưu Quang Vũ.
Hầu hết các suất vé đều đã được đặt trước trên mạng, số ít thì mua trực tiếp.
Cảnh háo hức, hăm hở xếp hàng để xem kịch Lưu Quang Vũ trở lại những ngày này khiến người yêu sân khấu sống trong tâm trạng buồn vui lẫn lộn.
Bởi đã có thời người ta phải nhịn ăn, nhịn mặc, xếp hàng dài chờ mua.
Đó là thời kỳ vàng son của sân khấu kịch những năm 80 của thế kỷ trước.
Lưu Quang Vũ có một sức sống rất là mãnh liệt sau, cho dù là sau 40 năm ấy.
Bởi vì những vở kịch và những tác phẩm của ông ấy có thể hiện một niềm tin rất là sâu sắc ở con người và cuộc sống.
Cho dù xung quanh là tối tăm, cho dù xung quanh chúng ta là rất nhiều những cái điều chưa hoàn hảo ấy.
Ông vẫn luôn tin là có một điều gì đó đẹp đẽ ở bên trong con người.
Nói đến kịch Lưu Quang Vũ là có một cái sức lôi cuốn rất là mạnh mẽ.
Và chúng tôi ở xa xôi, bây giờ tuổi thì cũng 82 tuổi rồi.
Nhưng mà hôm nay cũng quyết tâm là đi cả gia đình nhà tôi cũng cùng xuống xem.
Là người dàn dựng tác phẩm Hoa Cúc Xanh trên đầm lầy của Lưu Quang Vũ.
Đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Sĩ Tiến lý giải.
Vì sao kịch Lưu Quang Vũ vẫn thu hút người xem?
Tạo ra được niềm đam mê cho đạo diễn và các nghệ sĩ, diễn viên.
Bởi kịch của Lưu Quang Vũ đụng chạm được vào cái khát vọng cao đẹp nhất trong mỗi con người.
Khát vọng được sống tốt hơn, sống đẹp hơn, được là bản thân mình.
Dẫu cho phải đối mặt với thực tại tầm thường, xấu xa, đê hèn.
Kịch của ông phơi bày cái ác, muôn hình vạn trạng.
Nhưng đọng lại sau cuối vẫn là niềm tin vào những giá trị người nhất.
Không chỉ lớp khán giả trung niên mà thanh niên cũng rất thích bởi tính thời đại của nó.
Vốn xuất thân từ nhà thơ, cho nên là ông đã rất chải chuốt trong cái mặt ngôn ngữ.
Khiến các cái lời thoại có những cái giá trị đặc biệt.
Nhưng chắc có lẽ cái đặc biệt nhất là cái tính căn bản, cái tính nhân văn và cái tính triết lý trong kịch của ông nó vẫn tồn tại.
Thứ bảy cuối tuần vừa rồi thì hàng mấy trăm khán giả đã phủ kín cái rạp này.
Và họ vui, cười và khóc cùng với kịch của Lưu Quang Vũ.
Thì những cái đó đối với chúng tôi, những cái người nghệ sĩ biểu diễn.
Thì cảm thấy.
Cực kỳ ấm lòng và rất là xúc động.
Cái giá trị mà tác giả đã đem lại nó thấm đẫm cái tình người.
Thì chắc có lẽ là phải lâu lắm mới có một người viết được nhiều những cái vở kịch hay như thế nữa.
Hơn 30 năm trước, Lưu Quang Vũ cùng những kịch bản mang hơi thở nóng bỏng của cuộc sống.
Đã làm mưa làm gió, tạo nên hiện tượng của ngành sân khấu Việt.
Đã 1/4 thế kỷ trôi qua, những vở kịch của ông lại tiếp tục tỏa sáng.